Tại thủ đô Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 với 5 điểm cầu.
Tại các đơn vị trực thuộc học viện trên cả nước.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Báo cáo tổng kết các mặt công tác năm 2019, lãnh đạo học viện nhấn mạnh.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đổi mới mạnh mẽ các nội dung.
Chương trình đào tạo bồi dưỡng, các chuyên đề bài giảng được bổ sung tăng cường.
Các nội dung về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm.
Sai trái thù địch. Năm 2020, học viện sẽ tiếp tục đổi mới toàn diện với khẩu hiệu.
Dân chủ, kỷ cương, gương mẫu, sáng tạo, hiệu quả. Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Đề nghị tập thể cán bộ, giảng viên, học viên, học viện cần quán triệt thực hiện.
Có hiệu quả chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về định hướng.
Phát triển của học viện thời gian tới, trong đó có việc hoàn thiện triển khai.
Chiến lược phát triển học viện đến năm 2030 và tầm nhìn 2045, quan tâm đầu tư.
Thỏa đáng, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực để học viện xứng đáng tiếp tục là.
Chiếc nôi đào tạo, bồi dưỡng nhiều thế hệ cán bộ lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta.
Qua các thời kỳ.